Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to từ đêm ngày 13 tháng 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới có xu hướng mạnh lên và di chuyển về phía Tây.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới hầu như ít dịch chuyển, sau đó chuyển hướng di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km. Đến 13 giờ ngày 12 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên bờ biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cảnh báo mưa lớn từ đêm ngày 13 tháng 8 do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới có xu hướng mạnh lên.
Và di chuyển về phía tây nên ở các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Ngoài ra do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Hai tháng 8, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.